Tại Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga, thủ môn đội tuyển quốc gia Việt Nam Đặng Văn Lâm cùng gia đình đã có buổi gặp gỡ, giao lưu với người hâm mộ Việt Nam tại Liên bang Nga nhân dịp anh về thăm gia đình sau 2 năm thi đấu xa nhà.
Trong bầu không khí sôi nổi và cuồng nhiệt, thủ môn Đặng Văn Lâm cùng cha mẹ của anh đã chia sẻ với người hâm mộ nhiều điều thú vị về cuộc sống và con đường sự nghiệp của Lâm.
Lâm cũng đã giải đáp một số quan tâm của người hâm mộ, những thuận lợi khó khăn khi thi đấu tại Thái Lan.
Ban tổ chức cũng đã cho trình chiếu một đoạn phim ngắn ghi lại những hình ảnh tuyệt vời của Lâm, hành trình đầy gian khó song cũng rất thành công và đáng nhớ của cầu thủ mang trong mình hai dòng máu Việt Nga.
Buổi giao lưu không chỉ để lại trong lòng người hâm mộ Việt Nam tại Liên bang Nga niềm vui, niềm tự hào về đội tuyển quốc gia, mà họ còn được chia sẻ về những kinh nghiệm thành công trong cuộc sống và sự nghiệp của thủ thành số 1 Việt Nam Đặng Văn Lâm.